Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới đặt lãng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thủ đô Moscow.
Tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng các đại biểu đã dành một phút tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị cha già của dân tộc, người đã đặt nền móng cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Tổng Bí thư và các đại biểu đã đặt những bông hoa tươi thắm trước tượng đài Hồ Chí Minh.
Bày tỏ lòng biết ơn và niềm tôn kính đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, một người bạn lớn của nhân dân Nga.
Kết thúc lễ dâng hoa, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu đã trồng cây thông lưu niệm tại khuôn viên quảng trường Hồ Chí Minh.
Sau buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời Moscow.
Đi Sochi để gặp và hội đàm với Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.